Công tác phòng chống ma túy của ngành hải quan vẫn còn nhiều khó khăn vướng mắc về các quy định của pháp luật.
Tổ chức bộ máy, trang thiết bị và cơ chế chính sách.
Đây là nội dung được ngành hải quan đưa ra tại buổi họp báo chuyên đề về công tác phòng chống ma túy của ngành diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Hiện Việt Nam được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy từ các trung tâm ma túy ở khu vực Tam Giác Vàng.
Trăng lưỡi liềm ở châu Á và Nam Mỹ vào Việt Nam và đi các quốc gia khác.
Tội phạm ma túy trong và ngoài nước câu kết chặt chẽ với nhau, hình thành các đường dây, tổ chức tội phạm với tính chất thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh và manh động.
Các đối tượng trang bị nhiều phương tiện hiện đại, vận chuyển ma túy bằng nhiều cách khác nhau và sẵn sàng dùng nhiều vũ khí nóng chống trả khi bị phát hiện bắt giữ.
Theo pháp luật hiện hành, các quy định về thẩm quyền và nhiệm vụ của cơ quan hải quan trong việc kiểm tra, kiểm soát.
Phát hiện và xử lý các hành vi mua bán, vận chuyển trái phép các chất ma túy qua biên giới.
Còn hạn chế.
Do cái địa chính trị của đất nước Việt Nam thì nó trở thành một cái nơi trung chuyển ma túy từ khu vực Tam Giác Vàng giáp chúng ta ở ngã ba biên giới Myanmar, Thái Lan, Lào về chúng ta rất là gần. Rồi chúng ta lại là cái đường trung chuyển các cái loại nguyên vật liệu, các cái loại hàng hóa sản phẩm phục vụ cho các trung tâm sản xuất kinh doanh dịch vụ của thế giới như Nhật Bản, như Hàn Quốc, như Hồng Kông vân vân, ở các khu vực mà có nhiều các cái khu vực trung chuyển tự do, cho nên đến đi Việt Nam là một cái điều tất yếu. Để nâng cao hiệu quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại nói chung, phòng chống hoạt động của tội phạm ma túy nói riêng.
Tổng cục Hải quan đề xuất Chính phủ, Bộ Tài chính cho mua sắm thêm trang thiết bị soi chiếu hàng hóa nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới.